Giữa cái lạnh giá buốt của mùa đông nước Nga, được quây quần bên nồi bánh chưng đượm nồng hơi ấm.
Cùng chia sẻ những câu chuyện buồn vui của cuộc sống, cũng giúp những người Việt Nam sống xa quê hương.
Cảm nhận được không khí tụ họp của gia đình, vơi bớt đi nỗi nhớ quê hương trong dịp Tết đến.
Chúng tôi có mặt tại nhà anh Hào, chị Hạnh vào buổi sáng một ngày cuối tuần giáp Tết.
Cùng với vợ chồng anh chị, hôm nay còn có một số gia đình bạn bè.
Cũng là các cán bộ đang công tác tại Liên bang Nga cùng đến tụ tập để gói bánh chưng.
Mặc dù ngoài trời tuyết phủ trắng, nhiệt độ xuống tới âm 10 độ C.
Nhưng trong ngôi nhà nhỏ vẫn ấm áp, tràn ngập tiếng cười.
Vợ chồng bác Long sang Moscow thăm vợ chồng con trai đang công tác ở đây.
Cũng đi cùng con cháu đến tham gia gói bánh.
Những gói lá song cuộn lạt.
Cũng là do vợ chồng bác cất công mang giúp từ Việt Nam sang cho mọi người.
Việc gói bánh chưng này là giúp cho các cháu biết được cái truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Là gói bánh chưng xanh vào trong những ngày Tết.
Để các cháu biết được cái truyền thống, một phần nữa là cũng tạo ra cái không khí của ngày Tết.
Ở nơi mà xa quê hương.
Làm cho bản thân tôi cũng thấy là đỡ nhớ nhà hơn.
Mọi người tập trung cái bánh chưng chuẩn bị cho Tết.
Cũng là lần đầu tiên gói bánh chưng.
Rất là vui khi mà rất là đông người cùng làm trong một cái tập thể.
rất là vui và để cho mọi người bớt nhớ nhà

Nhớ nhà. Những chiếc bánh dù không được vuông vắn đều đặn, nhưng đó là cả tấm lòng của những người con xa Tổ quốc.
Quan trọng hơn, đây là dịp để mọi người cùng tụ họp, chia sẻ buồn vui.
Đặc biệt là trong không khí đầm ấm của một cái Tết cổ truyền Việt Nam giữa lòng nước Nga.